Hiện đang xuất hiện tâm lý người dân đổ xô đi tích trữ thực phẩm.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân để cùng chung tay chống dịch.
Và vì một Hà Nội, vì một Việt Nam nhanh hết dịch, người dân nên suy nghĩ thấu đáo.
Việc đổ xô đi mua thực phẩm khiến mọi siêu thị trở nên đông đúc và lộn xộn.
Dẫn tới tình trạng mất kiểm soát và lây lan dịch bệnh cho nhau.
Vì vậy, những điều không nên làm vào lúc này.
Không hoang mang, không hoảng loạn, không lan truyền thông tin bịa đặt.
Không chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng.
Không ồ ạt mua đồ dự trữ, không di chuyển ồ ạt khỏi nơi cư trú.
Những điều nên làm vào lúc này, cần phải bình tĩnh, suy nghĩ và hành động một cách logic.
Theo dõi thông tin từ những nguồn chính thống.
Nên yên tâm và tin tưởng vào cơ quan chức năng và chuyên môn của các y bác sĩ Việt Nam.
Hạn chế tụ tập đông người, rửa tay và khử trùng theo hướng dẫn của cơ quan y tế.